chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Chung tại các tỉnh thành từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế về chiều tối và đêm tiếp tục có mưa vài nơi, trời rét với mức nhiệt dao động từ 17 đến 24 độ.
Phần còn lại từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mưa rào và dông rải rác cùng nền nhiệt cao hơn, chủ yếu dao động từ 21 đến 30 độ.
Cần lưu ý là từ chiều mai do chịu tác động của không khí lạnh mới từ phía Bắc dồn xuống thì mưa rông tại Trung Bộ sẽ tăng lên diện rải rác.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Chỉ riêng khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận do nằm xa khối không khí lạnh nên chỉ có mưa vài nơi.
Quay trở ra Bắc Bộ, trong đêm nay tại đây chỉ chịu tác động của không khí lạnh suy yếu nên vẫn duy trì có mưa vài nơi với mức nhiệt dao động từ 15 đến 18 độ, trời rét.
Nhưng sang đến ngày mai, khi chịu tác động của không khí lạnh từ phía Bắc dồn xuống, mưa trên khu vực sẽ tăng lên diện rải rác, cùng nền nhiệt cao nhất ngày mai giảm nhẹ xuống ở ngưỡng 21 đến 24 độ.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Nhiệt độ từ 21 đến 27 độ.
Tại quần đảo Trường Sa đêm nay có mưa rào vài nơi, ngày mai mưa tăng lên diện giải rác và có nơi có rông.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa, gió đông bắc cấp 5, riêng vùng biển phía Tây mạnh cấp 6, giật cấp 8, biển động.
Nhiệt độ giao động từ 23 đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, đêm không mưa, ngày có lúc có.
Mưa, gió đông đến đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét với nhiệt độ từ 17 đến 23 độ.